Từ nhiều tháng nay, ở vùng cao tỉnh Quảng Trị hầu như không có mưa.
Nắng nóng kéo dài làm cho cây trồng bị khô hạn, đặc biệt là cây cà phê, sắn và lúa.
Nguồn nước sinh hoạt của người dân cũng thiếu hụt nghiêm trọng.
Gia đình anh Hồ Văn Pờn trồng được 2 hectare sắn.
Bắt đầu vào vụ trồng sắn năm nay, anh Pờn gặp rất nhiều khó khăn do nắng hạn kéo dài. Năm nay tình hình hạn có nhiều cái sắn trồng vẫn 2-3 lần.
Chết hết, cây cối cũng khô, chứ khó khăn là sông Sê Pôn cũng cạn, không có nước mà phun săn để mà mình trồng rồi mà phun nó không có nước.
Những năm trước đây vào khoảng tháng 2 hoặc tháng 3 là có mưa.
Nhưng năm nay đến thời điểm này, ở huyện miền núi Hướng Hóa vẫn chưa có mưa.
Làm cho nhiều loại cây trồng bị khô héo do thiếu hụt nguồn nước.
Toàn huyện Hướng Hóa có hơn 450 hectare sắn chưa thể xuống giống, 80 hectare lúa nước bị thiệt hại do hạn.
Và đặc biệt là hơn 1.500 hectare cà phê bị hạn.
Trong thời điểm cây đang vào kỳ nở hoa nên năng suất sẽ bị sụt giảm vì hoa không thụ phấn được.
Đời sống sinh hoạt của hơn 500 hộ dân ở đây đang gặp nhiều khó khăn do nước sông Sepol cạn kiệt.
Người dân thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Huyện thì đang còn có cái hỗ trợ cho bà con là trong đó là chuyển đổi một số cái diện tích trồng sắn mà không hiệu quả.
Thứ hai nữa là chuyển đổi một số cái diện tích mà hiện nay mà từ lúa sang trồng ngô.
Là có cái kế hoạch để mà sửa chữa và nạo vét các cái kênh mương thủy lợi để tận dụng được cái nguồn nước phục vụ cho.
Nếu thời gian tới không có mưa, toàn huyện Hướng Hóa sẽ có hơn 200 hectare lúa nước.
Và diện tích các loại cây trồng cũng như nước sinh hoạt của người dân sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Người dân vùng cao tỉnh Quảng Trị đang gặp nhiều khó khăn.
Lại càng khó khăn hơn do nắng hạn kéo dài gây ra.